Vụ việc lãnh đạo thôn thu lại tiền của dân được hỗ trợ do bị thiệt hại nặng trong trận lũ vừa qua tại xã Quảng Hải, tỉnh Quảng Bình đã khiến dư luận dấy lên lo ngại.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi phỏng vấn bên hành lang Quốc hội về vụ việc này.
Trả lời báo chí bên hành lang Quốc hội, ông Nguyễn Ngọc Phương, Phó trưởng đoàn chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình cho biết.
Phản ánh về việc thu lại tiền cứu trợ để chia đều tại xã Quảng Trung, thị xã Ba Đồn là thông tin có thật.
Sau khi các cơ quan chức năng của tỉnh vào cuộc, việc trả tiền đã hoàn tất vào chiều cùng ngày.
chỉ đạo chấn chỉnh tất cả các xã phương và thị tấn cũng như là thành phố trong tỉnh là phải làm rất nghiêm túc chuyện tiếp nhận hàng cụ trợ và văn hạn cụ trợ
Chấn chỉnh tất cả các cái xã phường và thị trấn cũng như là thành phố trong tỉnh là phải làm rất là nghiêm túc cái chuyện là tiếp nhận.

Trong chỉ thị cũng nêu rõ việc là sẽ điều tra, xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm những cái vi phạm của những cái đơn vị mà đã xảy ra và những đơn vị có thể xảy ra.
Còn cái trường hợp mà đã thu và phát lại á, thì tỉnh đã chỉ đạo là trả lại đúng như là cái số lượng tiền mà đã cứu trợ cho các cái đối tượng.
Theo ông Trần Công Thuật, Phó Bí thư Thường trực tỉnh Quảng Bình, đây chỉ là vụ việc nhỏ và động cơ của các cán bộ thôn là không vụ lợi.
Chỉ là cách làm không đúng, do đó tỉnh sẽ xem xét và có biện pháp xử lý một cách phù hợp.

do đó tỉnh sẽ xem xét và có biện pháp xử lý một cách phù hợp
Đảm bảo được cái ổn định, đảm bảo công bằng và cũng tạo điều kiện để mà cái việc cứu trợ cho thật là tốt.